Tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ trao quyết định bổ nhiệm Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và trao quyết định cho 6 đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2018-2021 tại 6 địa bàn thường trú và 9 địa bàn kiêm nhiệm.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc làm đại sứ tại Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đặng Đình Quý làm đại sứ, trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc tại New York, Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Sau lễ trao quyết định tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp và giao nhiệm vụ cho 6 đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhiệm kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chúc mừng các đại sứ mới được bổ nhiệm.
Đánh giá cao Bộ Ngoại giao đã xây dựng và thực hiện tốt công tác quy hoạch đội ngũ cán bộ kế cận, đặc biệt là các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Đánh giá bối cảnh những năm tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, hơn lúc nào hết, công tác ngoại giao cần phát huy vai trò tiên phong.
Các đại sứ cần nhạy bén, chủ động, sáng tạo trong tình hình mới, tận dụng mọi cơ hội nhằm giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tập trung làm tốt công tác nghiên cứu, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các giải pháp nhằm đưa ra quan hệ đối ngoại đi vào chiều sâu, nêu cao ngọn cờ chính nghĩa và công lý.
Lòng yêu chuộng hòa bình của dân tộc, đồng thời sẵn sàng các phương án đấu tranh, kiên quyết bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và các lợi ích của ta trên biển.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đối ngoại nhằm tranh thủ tối đa sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, cơ quan đại diện là đầu mối quan trọng ở nước ngoài, các đại sứ cần chú trọng nâng cao hiệu quả ngoại giao kinh tế.
Nhất là hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, phát huy vai trò, thúc đẩy các sáng kiến của Việt Nam tại các cơ chế.
Diễn đàn đa phương, đặc biệt là Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Tích cực vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hướng về Tổ quốc, xây dựng quê hương, đất nước giàu mạnh, chăm lo xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh, cơ quan đại diện ngoại giao vững mạnh toàn diện.